Tối qua mùng 10 tháng 1 tại ga Sài Gòn, Bộ Giao thông Vận tải và Tổng Công ty Đường sắt Việt Nam.
Đã đưa 6 đoàn tàu chất lượng cao đạt tiêu chuẩn 5 sao vào hoạt động.
Với mục tiêu nâng cao chất lượng phương tiện, phục vụ tốt nhất nhu cầu đi lại của hành khách trên tuyến đường sắt Bắc Nam.
Đồng thời xây dựng hình ảnh ngành đường sắt đã thực sự thay đổi để thu hút khách đi tàu.
Các đoàn tàu được đóng mới đạt tiêu chuẩn quốc tế này là sản phẩm kết hợp của 4 ngành.
Đường sắt, hàng không, công nghiệp tàu thủy và công nghiệp ô tô.
Với điều kiện ngành cơ khí của đường sắt trong nước tương đối là lạc hậu.
Và chúng ta đã chọn giải pháp đó là liên ngành cơ khí, các cái ngành cơ khí trong nước.
Từ hàng hải, hàng không, đường bộ với đường sắt kết nối lại để làm sao chúng ta có những sản phẩm.
Tốt nhất, phù hợp với lại cái điều kiện khai thác cũng như là chất lượng hạ tầng hiện nay.
Và như vậy thì ngày hôm nay chúng ta thấy rằng đó là cái sự thành công bước đầu của cái ngành cơ khí.

Đột phá những cái vật liệu mới để làm sao có cái tính thẩm mỹ cao hơn, độ bền cao hơn.
Cũng như giá thành hạ hơn và chất lượng tốt nhất.
Các toa xe thuộc các đoàn tàu này được đóng bằng công nghệ, vật liệu cao cấp.
Cửa sổ toa xe được đúc liền khối nên mở rộng lối hành lang đi lại của hành khách.
Tạo không gian rộng rãi, thông thoáng. Hệ thống điều hòa không khí được vận hành êm.
Không lạnh cục bộ. Mỗi vị trí hành khách được bố trí một đèn đọc sách.
Tích hợp sạc điện thoại bằng cổng USB.
Chọn ở đường tàu du lịch 5 sao và tôi cảm thấy rất là hài lòng, bởi vì tôi nghĩ rằng là với cái giá mà 600.000 đi từ thành phố Hồ Chí Minh đi Nha Trang mà được có một cái chỗ nằm rất là tốt thì tôi nghĩ là đây là sự lựa chọn vào dịp Tết này rất là an toàn ạ. Cũng từ ngày 10 tháng 1, Tổng công ty Đường sắt Việt Nam phục vụ suất ăn hàng không miễn phí.
Trên 6 đoàn tàu chất lượng cao này. Đây là một trong các dịch vụ mới mà đường sắt phối hợp.
Với công ty cổ phần dịch vụ hàng không sân bay Tân Sơn Nhất thực hiện.
Trong ngày khai trương, hành khách mua vé tàu trên tuyến này đã được giảm 10% giá vé.